Tháng 4 năm 2021, khi chính phủ vừa được kiện toàn, cũng là lúc nước ta chuẩn bị bước vào làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến quá nhanh, phức tạp, khó lường, sau nhiều cuộc họp với tinh thần sức khỏe, tính mạng người dân là trên hết.
Trước hết, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý áp dụng biện pháp giãn cách xã hội tại đồng loạt 19 tỉnh thành phố phía Nam.
Khu vực kinh tế trọng điểm của cả nước từ ngày 19 tháng 7.
Mở đầu bản tin sáng ngày hôm nay, hãy cùng nhau nhìn lại một năm đầy kiên cường của Việt Nam chống dịch Covid-19.
Thực hiện mục tiêu kép thúc đẩy dân sinh, đảm bảo tăng trưởng.
Những ngày cuối tháng 4 này, đi trên những con phố tấp nập của thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người không khỏi lân lân khi thấy cuộc sống đã thực sự trở lại bình thường.
Để góp phần đưa nền kinh tế sớm vượt qua khó khăn, không lỡ nhịp với tiến trình phục hồi kinh tế toàn cầu.
Đồng thời tạo nền tảng và điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội cả giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Chính trị, Quốc hội, Chính phủ đã đưa ra các giải pháp và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Với hàng loạt chính sách hỗ trợ người dân, người lao động bị ảnh hưởng do dịch bệnh, doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh.
Và các ngành lĩnh vực tạo động lực phục hồi và phát triển cho nền kinh tế.
Đáng chú ý, trong nhóm bảo đảm an sinh xã hội là việc chính phủ quyết định hỗ trợ 3 tháng tiền thuê nhà cho người lao động.
Có quan hệ lao động, đang ở thuê, ở trọ, làm việc trong các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu vực kinh tế trọng điểm.
Trong đó mức hỗ trợ đối với người lao động quay trở lại thị trường lao động là 1 triệu đồng một tháng.
Và người lao động đang làm việc trong các doanh nghiệp là 500 đồng một tháng.
Thực hiện cho vay hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm với tổng nguồn vốn 10.000 tỷ đồng.
Cho vay đối với cá nhân, hộ gia đình để mua, thuê, mua nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân, xây dựng mới hoặc cải tạo.
Sửa chữa nhà ở theo chính sách về nhà ở xã hội, tổng nguồn vốn 15 tỷ đồng.
Cho vay đối với học sinh, sinh viên để mua máy vi tính, thiết bị học tập trực tuyến và trang trải chi phí học tập, tổng nguồn vốn 3.000 tỷ đồng.
Chính phủ cũng dành 9.000 tỷ đồng để cho vay thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2030, v.v.
Các tổ chức quốc tế hạ mức dự báo tăng trưởng kinh tế thế giới năm 2022 so với dự báo trước đó.
Việc kinh tế thế giới phục hồi sẽ khó khăn hơn.
Nhưng nền kinh tế Việt Nam có tín hiệu phục hồi tích cực, tăng trưởng GDP trong quý I đạt hơn 5%.
Chỉ số giá tiêu dùng bình quân quý 1 dưới 2%, mặc dù sức ép lạm phát trong và ngoài nước rất lớn.
Theo Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Nhiều lĩnh vực đạt mức tăng trưởng nhanh nhất từ năm 2020 đến nay.
Tiệm cận mức tăng trước đại dịch, tạo niềm tin cho người dân, doanh nghiệp và các đối tác, nhà đầu tư quốc tế.
An sinh phúc lợi xã hội được đảm bảo, không để người dân thiếu ăn thiếu mặc.
Thị trường lao động phục hồi nhanh, tỷ lệ thất nghiệp và thiếu việc làm trong quý I năm hai nghìn hai mươi.
Giảm so với quý trước.
Nổi bật có thể thấy sau thời gian dài ngủ đông, ngành du lịch đã trỗi dậy mạnh mẽ.
Chỉ riêng dịp nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương, các địa phương đã đón hàng trăm ngàn lượt khách tham quan lưu trú.
Điển hình như Quảng Ninh đón khoảng 150.000 lượt khách tới các điểm tham quan nổi tiếng.
Nhịp sống hồi sinh trên mọi lĩnh vực cho người dân, doanh nghiệp vẫn tin vào các chính sách phục hồi.
và phát triển kinh tế xã hội.
Kỳ vọng tăng trưởng tiếp tục đà tích cực trong quý 2 và cả năm 2024.
Với những thành tựu đáng nói trên, người dân Việt Nam hoàn toàn có quyền tự hào và tin tưởng.
Vào các chính sách của nhà nước, đồng lòng cùng nhau chiến thắng đại dịch.